Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự trưa của kênh truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Sáu ngày 18 tháng 11, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật đường sắt sửa đổi. Quảng Bình chi trả tiền bồi thường cho người dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
huyện lệ thủy tỉnh quang bình là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề do sự cố môi trường biển gây ra
phật lớn người dân nơi đây sống bằng người đánh bắt gần bờ và nuôi thủy sản

nay nhận được tiền đền bù nhiều hộ dân đã cảm thấy yên tâm hơn
nhưng đ writers phải hiểu nên thực tế có phải dạy dùm đến cái gì
những ảnh hưởng của sự cố môi trường bà nguyên hiê cũng như s merak dẫn dưa

những ảnh hưởng của sự cố môi trường bà nguyên hiê cũng như s missionary thinks quay lại với cùng
Và cái hướng của xã thì sau khi mà bà con nhận được tiền thì xã sẽ có chủ trương để hướng dẫn bà con sắm lại ngư lưới cụ, mở rộng tái sản xuất.
Rồi chuyển đổi một số ngành nghề để hồi phục lại kinh tế sau cái đợt bị sự cố môi trường.
Đợt chi trả đầu tiên này, tỉnh Quảng Bình được tạm ứng 1.100 tỷ đồng tiền bồi thường cho người dân.
Trong đó có các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, thành phố Đồng Hới, thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch và huyện Bố Trạch.
Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh cũng chỉ đạo các cấp các ngành là tăng cường vào cuộc trong việc cùng với chính quyền địa phương.
Để mà giám sát việc kê khai này, rồi là xây dựng phương án, rồi công bố công khai, niêm yết và tiến hành chi trả tiền kịp thời trong điều kiện sớm nhất.
Hiện còn một số địa phương ở Quảng Bình vẫn chưa thực hiện xong việc kê khai thiệt hại.
Lãnh đạo tỉnh đã tới từng địa phương để chỉ đạo chính quyền và người dân khẩn trương hoàn thành công tác này.
Có thể nói, với số tiền mà người dân nhận được trong đợt chi trả bồi thường lần này sẽ giúp bà con các làng biển có thêm kinh phí để trang trải cuộc sống hàng ngày.
Hy vọng rằng sau khi nhận được tiền đền bù, người dân sẽ sử dụng đúng mục đích để bảo đảm cuộc sống ổn định lâu dài.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn hàng hải giữa tàu Seyong Harmony quốc tịch Panama và xà lan chở hàng số hiệu VL90.
Đến sáng ngày hôm nay 18 tháng 11, xà lan chở hàng đã được lực lượng chức năng kéo vào bờ.
Tuy nhiên, các thợ lặn có mặt tại hiện trường thông báo là vẫn chưa tìm thấy nữ thuyền trưởng của xà lan chở hàng.
Trước đó, theo báo cáo Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu hồi 10 giờ ngày 17 tháng 11, tàu Sayo Harmony đi hướng từ phao số 0 vào khu vực cảng Cái Mép, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã va chạm với xà lan chở hàng số hiệu VL 9009 khiến xà lan bị chìm.
Thuyền trưởng xà lan là bà Bùi Thị Bích Vân, sinh năm 1965, đang mất tích.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã phối hợp với lực lượng biên phòng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 tổ chức tìm kiếm cứu nạn và bảo đảm an toàn cho tuyến luồng Vũng Tàu - Thị Vải.
Lực lượng chức năng cũng đã điều thợ lặn chuyên nghiệp đến hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, việc tìm kiếm nữ thuyền trưởng của xà lan chở hàng vẫn chưa có kết quả, hiện nguyên nhân vụ tai nạn cũng đang được điều tra làm rõ.
Xây dựng kế hoạch cao điểm đấu tranh với tội phạm buôn lậu, vận chuyển trái phép than, khoáng sản, xăng dầu trên biển vào dịp Tết Nguyên đán năm 2017 là một trong những nhiệm vụ được nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác đấu tranh chống buôn lậu trên biển của lực lượng bộ đội biên phòng.
Từ tháng 2 đến nay, các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển bắt giữ, xử lý 213 vụ, 563 đối tượng, hơn 7.000 lít xăng dầu, tăng 162 vụ và 496 đối tượng.
So với cùng kỳ năm 2015. Các tang vật khác bao gồm hơn 88.000 tấn than, gần 13.900 tấn bã xít thải, gần 66.000 bao thuốc lá ngoại, hơn 2 tấn pháo nổ. Tổng giá trị hàng hóa tạm giữ khoảng 146 tỷ đồng, trị giá hàng hóa tịch thu ngân sách nhà nước trên 50 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra cơ bản, các đơn vị đã lập danh sách 27 doanh nghiệp, 108 cá nhân, 231 phương tiện nghi vấn buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Để ngăn chặn, kiểm soát chặt chẽ hoạt động mua bán.
Vận chuyển, kinh doanh hàng hóa trái phép trên biển.
Trong thời gian tới, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát các phương tiện, người trên biển, đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục pháp luật về chủ quyền biển đảo cho các ngư dân, cư dân sinh sống nơi biên giới.
Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin của một số cơ quan báo chí về việc nhũ đá trong hang động trên Vịnh Hạ Long bị đánh cắp, đoàn công tác liên ngành cùng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long đã có chuyến đi kiểm tra thực tế tại các hang động.
Đoàn công tác liên ngành gồm đại diện Sở Văn hóa, Sở Thông tin Truyền thông, Sở Tài nguyên Môi trường, Công an tỉnh Quảng Ninh và đại diện các cơ quan báo chí trên địa bàn tỉnh đã tới kiểm tra tại một số hang động như Cặp La, Trinh Nữ.
Đoàn kiểm tra khẳng định không có việc chặt phá, cưa trộm nhũ đá thời gian gần đây.
Qua thực tế thì các đồng chí trong đoàn kiểm tra cũng đã xác định là không có hiện tượng chặt phá nhũ đá ở trên vịnh Hạ Long.
Tất cả các cái hoạt động mà măng nhũ đá ở trên vịnh đều được quản lý bảo vệ tốt.
Các cái hang động với gần 60 các hang động ở trên vịnh thì chúng tôi cũng đã đưa ra quản lý khai thác theo các cái nhóm khác nhau.
Đối với lại 9 các cái hang động mà đang khai thác đón tiếp phục khách du lịch thì chúng tôi có lực lượng mà bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Ngoài ra thì gần 60 các hang động khác thì chúng tôi chia ra cho 4 trung tâm quản lý bảo tồn di sản, có lực lượng bảo vệ trực tiếp và có lực lượng phối hợp của đội kiểm tra xử lý vi phạm.
Cũng theo lời ông Phạm Đình Huỳnh, Phó trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, có tình trạng thạch nhũ trong hang động bị ngư dân cưa mang về nhà.
Nhưng đã xảy ra trước năm 1995, sau đó ban quản lý mới được thành lập khi Vịnh Hạ Long được công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Thạch nhũ rất có giá trị đối với di sản nhưng ít giá trị kinh tế trong việc lấy về làm hòn non bộ cũng như làm bể cá thủy sinh.
Ban quản lý Vịnh Hạ Long cũng đã xây dựng 80 cơ sở gồm doanh nghiệp, ngư dân làm cộng tác viên.
Đây là những kênh thông tin tốt, khi có hiện tượng lạ sẽ nhanh chóng phản hồi về Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Hiện có tổng số hơn 60 hang động nằm trên vịnh đều có hồ sơ và được ban quản lý vịnh giám sát chặt chẽ.
Trong phần tin tiếp theo, thị trường Việt Nam thu hút doanh nghiệp Nhật Bản.
Hiệu quả từ chương trình 100 xe đạp dành cho học sinh.
Sa trường ở Lào Cai.
Thưa quý vị và các bạn, trước nhu cầu của nhiều doanh nghiệp Nhật Bản mong muốn khai thác thị trường tại Việt Nam.
Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO đã tổ chức chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp Nhật Bản với doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là một trong những hoạt động nhằm hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ Nhật Bản khai thác kênh bán hàng, đưa sản phẩm chất lượng vào các nước khu vực ASEAN.
chương trình good good japan hai nghìn mười sáu có sự tham gia
Mười sáu có sự tham gia của 37 doanh nghiệp đến từ Nhật Bản với các ngành gồm hàng hóa gia dụng, hàng hóa dùng trong đời sống hàng ngày có nhiều tính năng và chất lượng cao.
Chương trình được thực hiện thông qua nhiều kênh kết nối doanh nghiệp, sử dụng các website PR hỗ trợ doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp Việt Nam chưa quen với việc kết nối và mở rộng xuất khẩu ra thị trường ASEAN.
Thì JETRO sẽ có sự hỗ trợ về thủ tục và các phương pháp đàm phán với doanh nghiệp trong khối ASEAN.
Thông qua chương trình này, các doanh nghiệp Nhật Bản kỳ vọng người tiêu dùng Việt Nam sẽ chú trọng ngày càng nhiều hơn.
Đối với các sản phẩm hàng hóa, trong đó có hàng gia dụng đến từ Nhật Bản.
Với thị trường hơn 90 triệu dân và mức thu nhập của người dân ngày càng nâng cao.
Nhu cầu mua sắm tăng hàng năm, Việt Nam là thị trường tiềm năng mà các doanh nghiệp Nhật Bản nhắm tới.
Tuy nhiên, ngoài những lợi thế nổi trội về chất lượng sản phẩm.
Thì các yếu tố giá cả, thuế nhập khẩu cao chính là lý do khiến nhiều nhà nhập khẩu đắn đo khi lựa chọn hợp tác với doanh nghiệp Nhật Bản. Khó khăn bây giờ hiện tại thì do một phần là thuế suất của thị trường Nhật và Việt Nam cũng là cao hơn.
Với các thị trường khác, nó sẽ đã đẩy giá cái sản phẩm lên rất là nhiều và làm cho cái thị phần cái sản phẩm nó bị ít đi, và cái người nhập khẩu ấy thì thấy là cái sản phẩm đó nó bán chậm hơn và cái hiệu quả kinh doanh nó thấp, thì do vậy người ta cũng đắn đo nhiều hơn khi nhập khẩu sản phẩm. Với mong muốn hỗ trợ các doanh nghiệp Nhật Bản thúc đẩy giao thương.
Thời gian tới, JETRO sẽ tiếp tục triển khai hoạt động hỗ trợ đưa sản phẩm hàng hóa của Nhật Bản vào thị trường Việt Nam.
Qua các buổi kết nối thương mại giữa các doanh nghiệp vừa và nhỏ Nhật Bản với doanh nghiệp Việt Nam với tư cách là các đại lý bán hàng.
Năng lượng sinh khối là bước phát triển phù hợp nhằm đa dạng hóa nguồn năng lượng.
Đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia, góp phần vào cải thiện đời sống dân sinh.
Phát triển nông nghiệp nông thôn, xử lý rác thải, bảo vệ môi trường là nội dung được các đại biểu đề cập.
Tại Hội thảo quốc tế về phát triển năng lượng sinh khối Việt Nam vào ngày 17 tháng 11 tại Hà Nội.
Thực tế cho thấy là một nước nông nghiệp, Việt Nam có nguồn nhiên liệu sinh khối dồi dào như trấu, rơm rạ, bã mía.
Thân vỏ cây cà phê và gỗ nhiên liệu.
Theo tính toán, nguồn phế thải từ nông nghiệp của Việt Nam có thể khai thác được là 74,90 triệu tấn trên một năm.
Nhưng hàng năm bị bỏ đi mà chưa có hướng khai thác sử dụng lại. Chúng tôi hội thảo cái năng lượng sinh khối này mong một gửi một cái thông.
có hướng khai thác sử dụng lại
Rất là lớn cho kinh tế đất nước. Tại hội thảo quốc tế về phát triển năng lượng sinh khối Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng Bộ Công Thương đã quy hoạch 43 dự án trong quy hoạch phát triển các dự án điện sinh khối khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, điện sinh khối cũng chỉ mới ưu tiên nhất cho phát triển điện sinh học.
Vì vậy, muốn phát triển điện sinh khối cần phải xây dựng cơ chế chính sách cụ thể, đặc biệt là cơ chế mua bán điện trực tiếp.
Nếu có cơ chế chính sách phù hợp thì Việt Nam sẽ tận dụng được các nguồn nhiên liệu này cho phát triển điện sinh khối, góp thêm nguồn điện cho phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại Hà Nội mới đây đã diễn ra triển lãm quốc tế ngành công nghiệp dệt may, thiết bị và nguyên phụ liệu Việt Nam 2000.
Với quy mô dự kiến trên 500 gian hàng, thu hút sự tham gia của hơn 15 quốc gia vùng lãnh thổ và 30 tỉnh thành trên cả nước.
Triển lãm đã quy tụ nhiều doanh nghiệp có thương hiệu hàng đầu cả nước.
Giới thiệu và trưng bày các sản phẩm thuộc các ngành nông thủy sản, đồ uống, thực phẩm chế biến.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia giao lưu hợp tác, đẩy mạnh xúc tiến thương mại đầu tư.
Quảng bá thương hiệu, tìm kiếm cơ hội tiếp cận và mở rộng thị trường tiêu thụ nội địa và đẩy mạnh sản xuất.
Ngoài ra còn có hội thi nấu ăn cho các hội thảo công nghiệp thực phẩm Ý, hội thảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dự kiến có khoảng trên 20.000 lượt khách tham quan.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện mua và đọc báo, tạp chí của Đảng.
Thời gian qua, việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng đã được các cấp ủy Đảng ở thành phố thực hiện khá nghiêm túc.
Trong 5 năm qua, công tác triển khai mua và đọc báo tạp chí của Đảng đã được các tổ chức cơ sở Đảng.
Trực thuộc Đảng bộ thành phố thực hiện một cách nghiêm túc, đạt được những kết quả nhất định.
Các cấp ủy đều nhận thức việc mua đọc báo tạp chí là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là trong tình hình hiện nay, khi mà các thế lực thù địch luôn tìm mọi cách để chống phá nhà nước.
Nhất là trên các lĩnh vực tư tưởng văn hóa, do đó việc đọc báo tạp chí của Đảng.
Được nhiều chi Đảng bộ cơ sở của thành phố thực hiện một cách linh hoạt nhằm mục đích giúp cho hoạt động tuyên truyền.
Vận động cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân một cách gần gũi và sát thực hơn.
Cũng nhân dịp này, 6 tập thể nhận bằng khen của Thường trực Thành ủy và 7 tập thể nhận giấy khen của Ban Tuyên giáo Thành ủy thành phố vì đã có.
Nhiều thành tích xuất sắc trong thực hiện kết luận 16 của Thường trực Thành ủy. Nhằm giúp đỡ các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, hàng ngày phải đi bộ đến lớp.
Trường Trung học phổ thông số 4 huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã phát động chương trình 100 chiếc xe đạp dành cho học sinh xa trường.
Những chiếc xe đạp mượn đã giúp không ít học trò nghèo thoát khỏi cảnh thất học, muộn học và vượt qua khó khăn để đến lớp, đến trường.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Từ 2 năm nay, hai anh em Vương Văn Hưởng và Vương Thị Kim Hoàn không còn phải dậy từ 5 giờ sáng.
để đi bộ quãng đường gần 6 km đến trường nữa.
Bây giờ các em có thể dậy muộn hơn một chút mà không lo đến lớp muộn.
Bởi các em đã được nhà trường cho mượn hai chiếc xe đạp nằm trong chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường để đến lớp hàng ngày.
Trước đây thì chưa được nhà trường cho mượn xe đạp thì bọn em phải đi học rất vất vả, đi phải dậy sớm.
Nếu mà những ngày mưa bão thì thường xuyên đi học muộn.
Thì từ khi có xe đạp thì bọn em.
Đỡ hơn một tí là có thể dậy muộn hơn mọi khi một tí để đi trời nó bớt lạnh.
Quãng đường bọn em đến trường thì được rút ngắn lại, thời gian đi nó ngắn hơn.
Trường Trung học phổ thông số 4 Văn Bàn có 89% là học sinh đồng bào các dân tộc thiểu số.
Với hơn 90% là học sinh nghèo và cận nghèo, nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở xa trường khiến các em phải đi bộ đi học.
Vì vậy, tình trạng đi học muộn, bỏ học thường xuyên xảy ra.
Tỷ lệ chuyên cần đạt thấp.
Tuy nhiên, từ khi thực hiện chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường đến nay.
Tình trạng học sinh đi học muộn, bỏ học đã không còn, tỷ lệ chuyên cần luôn ở mức 97% trở lên.
Nhà trường cũng đã bàn cùng với chi bộ chỉ đạo, ban giám hiệu nhà trường.
Phối hợp với Chữ thập đỏ, đoàn thanh niên.
Thì đã cùng họp và bàn, cũng xây dựng ra thành ý tưởng là chương trình xe đạp cho các em học sinh.
Chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường.
Thành lập từ năm 2010, trải qua 6 năm, đến nay nhà trường đã vận động.
Quyên góp cho các em mượn tổng số 125 chiếc xe đạp với hàng trăm lượt học sinh.
Nhà trường cũng thường xuyên hướng dẫn, kiểm tra và sửa chữa miễn phí cho những em có xe bị hỏng.
Giúp các em yên tâm hơn khi đến lớp.
Bước đầu nhà trường triển khai đi mua những chiếc xe đạp cũ để cho các em mượn.
Và phấn đấu mỗi một năm là từ 17 đến 20 chiếc.
Qua 6 năm thực hiện cái chương trình này.
Thì cái kết quả học tập của các em hàng năm được chuyển.
Được tăng dần đều. Mỗi một năm kết quả học sinh khá giỏi đều được tăng từ 4 đến 5%.
Nhờ sự cố gắng của các thầy cô và được mượn xe đạp đã giúp 7 em học sinh bỏ học trở lại trường.
Hiệu quả học tập ngày một nâng cao, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp năm sau luôn cao hơn năm trước.
Có thể thấy, chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường là chương trình thiết thực.
Cần được nhân rộng, nhất là ở vùng sâu, vùng xa, nơi học sinh còn nhiều thiếu thốn.
Giúp các em giảm bớt khó khăn, thêm yên tâm và có nghị lực đến trường.
Ngày 17 tháng 11 tại trường Đại học Trà Vinh.
Chương trình giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản 2016 chính thức khai mạc.
Sự kiện có sự tham gia của gần 200 đại biểu và trên 2.000 học sinh sinh viên.
Ngoài các đơn vị Hội hữu nghị Việt Nam Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Cần.
Thơ thì còn thu hút các doanh nghiệp Nhật Bản trên địa bàn tỉnh và khu vực tham gia.
Chương trình bao gồm các hoạt động giao lưu văn hóa.
Biểu diễn nhạc cụ dân tộc truyền thống, trang phục truyền thống.
Văn hóa trà đạo, nghệ thuật cắm hoa xếp giấy Nhật Bản.
Tái hiện hoạt cảnh lễ cưới Khmer phiên chợ vùng quê Việt Nam.
Tiết mục múa ẩm thực đặc trưng của Việt Nam, Nhật Bản.
Đặc biệt có trưng bày giới thiệu sản phẩm và tác phẩm nghệ thuật thủ công mỹ nghệ.
Tranh ảnh văn hóa hai nước.
Đây là sự kiện văn hóa đặc sắc kết nối tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Hướng tới sự hợp tác tích cực tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Góp phần quảng bá những nét bản sắc văn hóa đặc trưng của hai nước.
Nét đẹp văn hóa con người Trà Vinh và Tây Nam Bộ đến với người dân và doanh nghiệp Nhật Bản.
Thúc đẩy sự hợp tác phát triển kinh tế của Trà Vinh.
Cùng ngày, phiên chợ vùng cao tỉnh Hòa Bình năm 2016 đã được khai mạc.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 130 năm ngày thành lập tỉnh.
Năm tái lập tỉnh, phiên chợ vùng cao tỉnh Hòa Bình năm nay có quy mô trên 90 gian hàng.
Của các huyện, thành phố, các đơn vị.
Trong và ngoài tỉnh, bao gồm các khu trưng bày bán các sản phẩm tiêu biểu của các địa phương.
Với nhiều mặt hàng phong phú, đa dạng, có chất lượng cao.
Phiên chợ vùng cao đã tái hiện không gian văn hóa chợ vùng cao với nhiều sắc thái văn hóa truyền thống.
Giới thiệu và góp phần giữ gìn phong tục tập quán đa dạng, phong phú của các dân tộc.
Đây cũng là dịp để các địa phương trong tỉnh giới thiệu về hình ảnh của mình tới các địa phương trên toàn quốc.
Những nét văn hóa đặc sắc, đặc sản địa phương, nghề truyền thống được quảng bá.
Tạo cơ hội giới thiệu các sản phẩm hàng hóa tới người dân, doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Trong phần tin thế giới, Mỹ và Đức nhất trí duy trì đàm phán TTIP.
Gần 200 quốc gia tái khẳng định thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Đêm qua, theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đón và hội đàm với Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Tại Berlin về nhiều vấn đề như chính sách hạt nhân, cuộc chiến chống khủng bố, quan hệ đồng minh trong NATO.
Cũng như quan hệ NATO-Nga.
Một trong những nội dung thảo luận trọng tâm là tương lai của Hiệp định Đối tác Thương mại và Đầu tư.
Xuyên Đại Tây Dương TTIP. Cả hai nhà lãnh đạo đều cho rằng Mỹ và châu Âu cần tiếp tục duy trì đàm phán.
Khó khăn hiện nay là làn sóng phản đối TTIP của một bộ phận công dân châu Âu.
Trong đó không ít người Đức, và đặc biệt là quan điểm chống lại thương mại tự do của Tổng thống đắc cử Mỹ, ông Donald Trump.
Tuy nhiên, Thủ tướng Đức bày tỏ tin tưởng Đức và Mỹ sẽ hợp tác tốt trong thời gian tới.
Dựa trên nền tảng chính sách ngoại giao của các bên cũng như những giá trị cốt lõi mà hai bên cùng theo đuổi.
Dự kiến trong ngày hôm nay, ông Obama và bà Merkel sẽ có cuộc gặp với lãnh đạo các nước chủ chốt ở châu Âu.
Và Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy tại Berlin.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã đến New York để gặp vị tổng thống đắc cử của Mỹ.
Sau cuộc gặp, ông Abe nói đã trao đổi thẳng thắn với ông Trump về tương lai liên minh giữa Mỹ và Nhật.
Và cho biết là hai bên sẽ gặp nhau thêm để trao đổi sâu và rộng hơn.
Ông Abe là lãnh đạo quốc tế đầu tiên đến gặp ông Trump sau khi vị tỷ phú này chiến thắng trong cuộc bầu cử.
Thủ tướng Nhật nói mục đích cuộc họp này nhằm xây dựng lòng tin với ông Trump.
Và khẳng định liên minh Mỹ Nhật là nền tảng trong an ninh và ngoại giao của Nhật.
Chỉ khi có lòng tin thì liên minh mới tồn tại.
Người quản lý chiến dịch của ông Trump, bà Kellyanne Conway.
Cho biết việc ông Abe và ông Trump gặp gỡ là một cuộc họp không chính thức.
Buổi gặp không bao gồm thỏa thuận ngoại giao nào.
Mọi cuộc thảo luận sâu hơn về quan hệ Mỹ-Nhật chỉ diễn ra sau lễ nhậm chức.
Cuộc gặp diễn ra chiều hôm 17 tháng 11 giờ địa phương tại Tháp Trump ở Manhattan.
Nơi ông Trump bận rộn tiếp đón nhiều nhân vật quan trọng khác trong những ngày qua.
Vào ngày áp chót của Hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP22.
Chủ tịch Hội nghị Ngoại trưởng Maroc Salaheddine Mezouar đã tuyên bố rằng toàn bộ các nước tham gia.
Đã nhất trí tăng cường và nỗ lực hỗ trợ để xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an ninh lương thực.
Và phải có hành động nghiêm ngặt để đối phó với biến đổi khí hậu thách thức trong nông nghiệp.
Nhiệt độ toàn cầu được dự báo sẽ đạt đỉnh cao nhất kể từ thế kỷ 19.
Trong năm nay, vượt qua năm 2015, nguyên nhân là do băng tan.
Sự hư hại của các dạng san hô và các đợt nóng liên tục.
Tại hội nghị COP 22, các nước phát triển tái khẳng định mục tiêu huy động 100 tỷ đô la.
Phục vụ chống biến đổi khí hậu vào năm 2020 từ cả nguồn lực công và tư để giúp các nước đang phát triển.
Chúng tôi kêu gọi hợp tác chặt chẽ và quyết tâm hơn để thu hẹp khoảng cách giữa các quỹ đạo phát thải.
Hiện nay với con đường cần thiết để đạt mục tiêu lâu dài của thỏa thuận Paris.
Chúng tôi kêu gọi thêm các nguồn và luồng tiếp cận tài chính cho các dự án khí hậu.
Cùng với tăng cường năng lực và công nghệ cho cả các nước phát triển và đang phát triển.
Thỏa thuận chống biến đổi khí hậu Paris đặt mục tiêu giới hạn tăng nhiệt độ bình quân toàn cầu.
Xuống dưới 2 độ C so với thời tiền cách mạng công nghiệp bằng cách cắt giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế tuyên bố Iran phải dừng ngay việc vượt quá giới hạn dự trữ nước nặng.
Được đề ra trong thỏa thuận hạt nhân lịch sử mà nước này đạt được với các cường quốc hồi năm ngoái.
IAEA cho rằng Iran cần tránh lặp lại những trường hợp tương tự trong tương lai nhằm duy trì sự tin tưởng của cộng đồng quốc tế.
Hồi tuần trước, một báo cáo của IAEA cho biết Iran đã lần thứ hai vượt mức giới hạn dự trữ nước nặng 130 tấn.
Mà bản thỏa thuận hạt nhân giữa nước này với các cường quốc đặt ra.
Theo đó, Iran đã vượt mức giới hạn khoảng 100 kg, song đã bắt đầu vận chuyển khoảng 5 tấn ra khỏi lãnh thổ nước này.
Báo cáo này cũng cho thấy số máy ly tâm và lượng dự trữ urani của Iran đều ở dưới mức giới hạn cho phép.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho rằng điều quan trọng là Iran không hề che giấu việc giới hạn dự trữ nước nặng.
Song không chắc liệu đây có phải là một hành động vi phạm thỏa thuận hay không.
Khoảng 100 người mất tích và rất có thể đã chết đuối trên biển Địa Trung Hải.
Sau khi một chiếc tàu thuyền cao su chở khoảng 130 người di cư bị lật ngoài khơi Libya.
Thông tin vừa được tổ chức Bác sĩ Không Biên giới MSF cho biết.
MSF cũng cho biết tàu cứu hộ Bourbon Argos đã cứu được 27 người, đồng thời vớt được 7 thi thể.
Bất chấp thời tiết khắc nghiệt, những con thuyền chật ních người di cư từ Libya vẫn vượt biển Địa Trung Hải.
Ước tính hơn 3.200 người đã được cứu từ những con tàu như thế trong tuần qua.
Vụ chìm thuyền này đã nâng tổng số người di cư thiệt mạng trên biển Địa Trung Hải lên hơn 340 người trong tuần này.
Trong khi đó, cơ quan cứu hộ di cư trên biển của Manta cho biết.
Số người thiệt mạng trên thực tế còn lớn hơn nhiều vì rất nhiều vụ chìm tàu không được báo cáo.
Cơ quan an ninh Mỹ và Peru đã bắt giữ 30 triệu đô la tiền giả đã được hoàn thiện và chuẩn bị được tuồn ra thị trường.
Đây là số tiền giả lớn kỷ lục từng bị bắt giữ trong một đợt truy quét.
Lượng tiền giả bị phát hiện khi hơn 1.500 cảnh sát Peru.
Cùng với các đặc vụ của cơ quan mật vụ Mỹ tiến hành lùng soát và bắt giữ ở thủ đô Lima, Peru.
bốn mươi tám người bị bắt trong đợt truy quét
Số tiền giả bị bắt giữ còn bao gồm cả 50.000 euro giả.
Xưởng sản xuất đô la giả ở đây đã bị đóng cửa.
Máy in và trên 1.600 bản in và âm bản của các mẫu tiền đã bị thu giữ.
Peru là trung tâm sản xuất đô la Mỹ giả của thế giới.
Tiền đô la giả ở đây đạt đến mức độ tinh xảo và hầu như không thể phát hiện được nếu không có các dụng cụ chuyên dụng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự kênh truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.